Thưa quý vị, sau bài phản ánh Gia Lai hàm trăm hộ dân bức xúc vì mùi hôi thối bốc ra từ trang trại chăn nuôi của truyền hình nhân dân.
Ủy ban nhân dân huyện Chư Sê đã cam kết xử lý dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường do trang trại của ông Trịnh Xuân Trường gây ra.
Theo kết quả kiểm tra của Ủy ban nhân dân huyện Chư Sê, tại trang trại chăn nuôi lợn này, hệ thống xử lý mùi chưa hiệu quả, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sức khỏe của người dân.
Ngoài ra, trang trại vẫn chưa hoàn thiện thủ tục đăng ký cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi đối với trang trại quy mô lớn.
Vì vậy, huyện yêu cầu hộ gia đình ông Trịnh Xuân Thường hoàn thiện các thủ tục, đồng thời cam kết với chính quyền địa phương và người dân sẽ có giải pháp xử lý mùi hôi trong vòng 20 ngày.
Trong trường hợp không thể khắc phục, sẽ buộc dừng hoạt động chăn nuôi.
Tại Gia Lai, tình trạng vi phạm ô nhiễm môi trường của các trang trại chăn nuôi lợn diễn ra khá thường xuyên.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh, mức phạt hiện tại cho thấy chưa đủ sức răn đe đối với các chủ trang trại.
Mức xử phạt rất là thấp, 1 đến 3 triệu đồng thì không có đủ sức răn đe.
Để đối với các cái đối tượng mà gây ô nhiễm môi trường, chúng tôi lại kiến nghị rất là nhiều lần, đề nghị là bộ ban hành các cái quy chuẩn hướng dẫn để mà thực hiện.
Đồng thời là song song đó thì cũng đã kiến nghị rất là nhiều lần là đối với các cái vùng mà chăn nuôi dày đặc và mật độ chăn nuôi cao á.
Sẽ hạn chế và ngừng tiếp nhận các dự án chăn nuôi để mà đảm bảo các hoạt động môi trường trong thời gian tới.
Với hơn 300 trang trại chăn nuôi lợn.
Công suất trên 560.000 con. Việc thiếu giám sát và buông lỏng quản lý sẽ khiến Gia Lai đối mặt với tình trạng ô nhiễm hàng loạt từ các dự án chăn nuôi.